Sự trừng phạt của pháp luật. Vào những ngày giáp Tết năm 2019, cả một vùng canh tác nuôi trồng rươi tại huyện An Lão, thành phố.